Các điểm đen giao thông luôn là nỗi ám ảnh đối với các tài xế, bởi với đặc thù nhiều khúc cua tre khuất tầm mắt nên chỉ cần một sơ suất thì tai nạn rất dễ xảy ra, đặc biệt là việc đâm va vào vách núi.
Mới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã áp dụng công nghệ rào chắn bánh xoay tại một số điểm đen công trình này, được kỳ vọng sẽ chống lật xe và giảm thương tích cho hành khách trong tình huống ô tô đâm vào vách núi.
Dốc Cun nằm trên quốc lộ 6 tỉnh Hòa Bình, nhiều năm qua vốn là điểm đen tai nạn. Đoạn đèo dốc dài hơn 7 km, dọc tuyến có nhiều khúc cua che khuất tầm mắt.
Những vụ tai nạn thảm khốc xảy ra trên địa bàn tỉnh Hòa Bình chủ yếu xảy ra tại dốc Cun.
Nguyên nhân chính của các vụ tai nạn tại đây là tài xế mất phanh khi xuống dốc, xe lao vào vách núi gây thương vong.
Trước thực trạng đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã tiến hành lắp đặt thử nghiệm rào chắn bánh xoay ETI Hàn Quốc.
Cùng với những giải pháp tích cực về hạ tầng thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức trong việc bảo đảm an toàn giao thông để những điểm đen về tai nạn giao thông sẽ không còn là nỗi kinh hoàng cho mỗi người.